Với các tỉnh thành phía Nam, mưa rào và rông vẫn xuất hiện chủ yếu về chiều và tối.
Tại Tây Nguyên, trong chiều và tối mai có mưa rào và rông rải rác.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mưa sẽ xuất hiện ở diện nhiều nơi.
Trong ngày trời nắng giáo, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Còn Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió đông bắc đến đông cấp bốn.
Nhiệt độ 26 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió Tây Nam cấp bốn.
Nhiệt độ 26 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.